Đợt rét đậm rét hại gây ra sương muối xảy ra đầu tháng 12 vừa qua đã khiến hơn 1.000 hectare cà phê tại tỉnh Sơn La bị cháy, dẫn đến thiệt hại nặng nề.
Để khắc phục thiệt hại và hạn chế tổn thất gây ra, ngành nông nghiệp tỉnh Sơn La đang khẩn trương cùng với người dân triển khai nhiều biện pháp xử lý.
Chị Đào Thị Phượng đang hết sức lo lắng vì phần lớn diện tích cây cà phê của gia đình đã bị ảnh hưởng bởi sương muối.
Hơn 1 hectare cà phê đang trong thời kỳ sinh trưởng đã phải thu hoạch sớm, phần còn lại đã bị cháy do ảnh hưởng của sương muối.
Thiệt hại về cây cà phê trong vụ thu hoạch năm nay thì đã thấy rõ.
Tuy nhiên, để cây cà phê có thể tái sinh, không bị chết đi, gia đình đã được cán bộ nông nghiệp hướng dẫn các biện pháp xử lý.

tuy nhiên để cây cà phê có thể tái sinh không bị chết đi gia đình đã được cán bộ nông nghiệp hướng dẫn các biện pháp xử lý